Hiện đang là thời điểm các tỉnh khu vực Nam Bộ bước vào mùa mưa.
Bệnh sốt xuất huyết đang liên tục gia tăng số ca nhiễm tại khu vực này.
Bộ Y tế đưa ra khuyến cáo đối với người dân cần chủ động có các biện pháp phòng tránh.
Song song với phòng dịch covid mười chín, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng dịch chồng dịch.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, từ đầu năm đến nay cả nước ghi nhận hơn 24.000 trường hợp.
Mắc sốt xuất huyết ở hầu khắp các tỉnh thành phố, trong đó có 4 trường hợp tử vong.
Tại Bình Định, Bình Phước, Cần Thơ và Tây Ninh.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh thì có đến gần 10 ổ dịch sốt xuất huyết.
Hiện các địa phương đang đẩy mạnh tuyên truyền phòng chống dịch.
Nguy cơ sốt xuất huyết thì nó có ở trong mỗi gia đình, xác định những trọng điểm nguy cơ đấy.
Để từ đó là có những cái biện pháp tác động đến cái người quản lý điểm nguy cơ.
Thường xuyên giám sát, vận động người ta xử lý, không để tồn tại những ổ lăng quăng.
Ở tại những cái điểm nguy cơ này thì từ đó chúng tôi nghĩ rằng có thể là kiểm soát.
Dịch sốt xuất huyết.
Mùa mưa sắp tới đó, nếu chúng ta không có những biện pháp phòng ngừa.
Thì bệnh sốt xuất huyết sẽ bùng lên.
Và trong thời điểm mà tình hình nay bệnh dịch Covid được kiểm soát tốt.
Nhưng mà vẫn có khả năng bùng phát trở lại, do đó.
Nguy cơ là dịch chồng dịch vẫn có thể xảy ra.
Mùa mưa, thời tiết ẩm ướt sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho muỗi, lăng quăng, bọ gậy phát triển.
Những tác nhân này sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến việc lây lan bệnh sốt xuất huyết.
Người dân cần tích cực giữ vệ sinh môi trường.
Không chủ quan với căn bệnh này. Nói chung là mùa này thì người ta cũng còn hơi lơ là vấn đề sốt xuất huyết, người ta tập trung vào Covid nhiều hơn, nhưng mà nhờ có công tác tuyên truyền.
Không quá chủ quan với dịch COVID-19 và cũng không được lơ là với sốt xuất huyết.
Vì nguy cơ dịch chồng dịch là rất cao.